Thưa quý vị, ngày 22 tháng 4 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định về ngày chuyển đổi số quốc gia.
Và lấy ngày 10 tháng 10 hàng năm là ngày chuyển đổi số quốc gia.
Việc tổ chức Ngày chuyển đổi số quốc gia hàng năm với ý nghĩa nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai các nhiệm vụ về chuyển đổi số quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Đồng thời nâng cao nhận thức của người dân toàn xã hội về vai trò ý nghĩa của lợi ích.
Việc chuyển đổi số, thúc đẩy sự tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị, hành động đồng bộ ở các cấp.
Và sự tham gia của toàn dân, bảo đảm sự thành công của chuyển đổi số.
Và cùng với các bộ ngành, hiện Bộ Công an đang nỗ lực quyết tâm lớn để thực hiện hiệu quả việc chuyển đổi số quốc gia.
Năm 2021, việc hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân.
Đã đánh dấu mốc quan trọng khi lần đầu tiên trong lịch sử.
Hai dự án công nghệ thông tin tầm cỡ quốc gia với khối lượng công việc khổng lồ được lực lượng công an nhân dân triển khai đã về đích đúng hạn.
Tiếp nối thành công đó, ngay từ những ngày đầu năm 2022, Bộ Công an đã phối hợp Văn phòng Chính phủ, tham mưu Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Trên tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu và là động lực phát triển. Theo cái phân công của đề án 06 của Chính phủ.
doanh nghiệp là trung tâm là chủ thể là mục tiêu và là động lực phát triển
Để chúng ta chuyển đổi số của xã hội số và công dân số trong tương lai nó sẽ có những bước đi cụ thể và hiệu quả.
Theo 5 tiện ích mà chúng ta đã thông tin.
Trên 69 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã được cấp và được tích hợp nhiều thông tin như thông tin cá nhân.
Bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe, thẻ ATM. Phục vụ người dân chỉ sử dụng một loại giấy tờ căn cước công dân.
Khi đi khám bệnh, giao dịch hành chính hay ngân hàng.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu.
Theo đề án, hồ sơ tiếp nhận tăng từng ngày.
Những chiến dịch đặc biệt được lực lượng công an triển khai thành hiện thực.
Đã góp phần vào tiến trình xây dựng Việt Nam thành quốc gia số trong tương lai.